Ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm, xét đơn kháng cáo của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 5 tháng 12 năm hai nghìn mười.
Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết có nội dung nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra thì bị cáo Đoan Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài với nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của nhà nước.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên án phạt 9 năm tù.
Đối với bị cáo về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó bị cáo Trang có đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Thị Đoan Trang tiếp tục cho rằng mình không phạm tội và kêu oan.
Tuy nhiên, bị cáo không thành khẩn khai báo, có thái độ chống đối.
Trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ vào lời khai, tài liệu, kết quả giám định.
Tòa phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo.
Việc tòa sơ thẩm tuyên án phạt 9 năm tù đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là đúng người, đúng tội, không oan.
Hình phạt phù hợp với hành vi phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC và ba bị can khác gồm hai em gái của ông Quyết là Trịnh Thị Minh Huế.
Trịnh Thị Thúy Nga và Hương Trần Kiều Dung.
Các bị can trên đều bị khởi tố thêm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc khởi tố các bị can trên nằm trong quá trình điều tra mở rộng vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014 đến năm 2016, thông qua việc tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng.
Lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Và khi được niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS trên sàn chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Đã bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu ROS mang tên Trịnh Văn Quyết.
Và cổ phiếu ROS mang tên năm cá nhân khác do Quyết nhờ đứng tên.
Thu được tổng cộng hơn 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Việt Nam đang tích cực phối hợp xác minh danh tính nạn nhân hỏa hoạn ở Anh.
Cảnh sát điều tra Anh đã tìm thấy những phần thi thể của bốn nạn nhân trong khu nhà cháy ở Manchester.
Vào hôm 7 tháng 5 vừa qua, và đây là thông tin được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao chiều ngày 25 tháng 8.
Cũng theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Tháng 7 tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh, một bác sĩ tại khoa cấp cứu đã bị một người nhà bệnh nhi đẩy vào tường, bóp cổ khi đang đợi gắp xương cá cho bé gái.

chín mươi số vụ việc xảy ra tại khuôn viên bệnh viện trung tâm y tế trong khi thầy thuốc đang cấp cứu chăm sóc người bệnh là sáu mươi

Công và 15% là điều dưỡng. 90% số vụ việc xảy ra tại khuôn viên bệnh viện, trung tâm y tế, trong khi thầy thuốc đang cấp cứu, chăm sóc người bệnh là 60% và 30% số vụ việc xảy ra khi thầy thuốc đang giải thích bệnh lý cho người bệnh.